Đến năm 2025, Hà Nội cần xây dựng mới khoảng 7,22 triệu mét vuông sàn nhà ở xã hội, tổng vốn đầu tư khoảng 90.000 tỷ đồng.
Theo kế hoạch giai đoạn 2016-2020, Hà Nội sẽ phát triển khoảng 6,2 triệu m hai sàn.
Đến nay, thành phố triển khai được 62 dự án với hơn 1 triệu mét vuông sàn, gồm 59 dự án nhà ở xã hội.
Dự án nhà ở thương mại có diện tích sàn nhà ở xã hội.
Trong 5 năm tiếp theo, Hà Nội cần đầu tư xây mới khoảng 5 triệu mét vuông sàn nhà ở xã hội, bao gồm nhà ở cho công nhân.